Càng may mắn hơn nếu ta được sinh ra với một cơ thể toàn vẹn và được sống dưới một mái nhà đầm ấm, có cha, có mẹ.
Tuy nhiên, không phải tất cả mọi người đều được hạnh phúc trọn vẹn như vậy.
Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, có đến 10-15% dân số là những người kém may mắn cần được quan tâm, hỗ trợ và chăm sóc đặc biệt.
Vì vậy, nhằm giúp cho trẻ khuyết tật có được một môi trường hòa nhập và học tập tốt.
Nhiều mô hình giáo dục chuyên biệt dành cho trẻ khuyết tật, trong đó có trẻ tự kỷ đã được đầu tư và ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Đến với Đắk Nông vào những ngày lộng gió, chúng tôi mới hiểu hết cái nắng, cái gió của vùng đất Tây Nguyên này.
Trải qua 2 tiếng đồng hồ bay từ thành phố Hà Nội vào đến thành phố Hồ Chí Minh, rồi thêm khoảng 5 tiếng đồng hồ đi qua quãng đường dài 240 km.
Chúng tôi mới tìm đến được Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Hòa nhập của tỉnh Đắk Nông.
Được thành lập từ năm 2015 và chính thức đi vào hoạt động từ đầu năm học 2016.
Đến nay, trung tâm đã đón nhận nuôi dưỡng và giáo dục trên 30 học sinh khuyết tật.
Chủ yếu là mắc các bệnh như bệnh đau, tự kỷ, tăng động, câm điếc, chậm phát triển trí tuệ, thể chất.
Và đã có 20 cán bộ, giáo viên và nhân viên.
Đội ngũ cán bộ, giáo viên, nhân viên trẻ, nhiệt tình, có tâm huyết với nghề và có trình độ chuyên môn vững vàng.
Đây là một mô hình giáo dục chuyên biệt trực thuộc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Nông.
Dù mới được triển khai nhưng đang ngày càng thu hút sự quan tâm chú ý của các cấp, ban ngành và bà con nhân dân.
đắk nông là một tỉnh vùng cao nằm ở phía tây nam của tây nguyên
Của lãnh đạo Đảng, chính quyền địa phương các cấp, cho nên thành là bước đầu tuy khó khăn nhưng mà anh em cũng đã.
Động nề nếp. Đắk Nông là một tỉnh vùng cao nằm ở phía tây nam của Tây Nguyên, có diện tích tự nhiên là 650.927 ha, với 8 đơn vị hành chính cấp huyện, thị xã và 71 đơn vị hành chính cấp xã, phường, thị trấn.
Có 779 tổ dân phố, bon, buôn, thôn, bản.
Trong đó có 77 thôn, bon, buôn thuộc 7 xã biên giới với tổng chiều dài đường biên giới lên tới 130 km.
Với số dân khoảng 636.000 người, trên toàn tỉnh Đắk Nông hiện có 39 dân tộc thiểu số.
Với 202.330 người, chiếm tỷ lệ 31,5% dân số toàn tỉnh.
Trong đó có ba dân tộc thiểu số tại chỗ bao gồm Mơ Nông, Mạ, Ê Đê.
Hiện đời sống các dân tộc thiểu số trên địa bàn còn rất khó khăn.
Tỷ lệ hộ nghèo cao khi có 15.211 hộ trên 25.144 hộ, chiếm 34,58% so với tổng số hộ nghèo toàn tỉnh.
Trong đó, hộ nghèo dân tộc thiểu số tại chỗ là 6.383 hộ, chiếm 42.
Đối với người dân nơi đây.
Sản xuất chủ yếu là nông nghiệp, tập quán canh tác còn lạc hậu, địa bàn cư trú không tập trung.
Vì thế mà công tác chăm lo cho đời sống của người khuyết tật.
Đặc biệt là trẻ em khuyết tật còn gặp nhiều khó khăn.
Và cũng chính bởi vậy mà từ khi có Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Hòa nhập tỉnh Đắk Nông.
Nhiều trẻ em khuyết tật đã được tới trường và được học tập.
Dạy trong cái phần môi trường khuyết tật này là giúp được rất nhiều cho ý nghĩa cho học sinh.
Ví dụ như học sinh vào đây thì.
Học sinh chậm phát triển thì cái khả năng kiến thức này.
Rồi các cái kỹ năng sống rất là chậm, chậm hơn trẻ bình thường nhiều.
Nhiều em lớn tuổi rồi mà chưa có thể chưa phát âm được.
Cũng chưa thể mà nói được.
Rồi các cái kỹ năng mà giao tiếp.
Kỹ năng sinh hoạt mà để cho phục vụ bản thân cũng chưa được.
Thế nên cho nên chúng tôi vào đây dạy không phải ngoài kiến thức nữa.
Mà còn phải dạy các cái kỹ năng sống cho học sinh.
Rồi kỹ năng giao tiếp.
Rồi là những em vào lớp và chưa biết cầm bút.
Nữa, 19, 10 tuổi rồi thì ở dưới cha mẹ thì cũng chưa được học về phần hòa nhập.
Cha mẹ không hướng dẫn được.
Nên em sẽ không sẽ có biết cầm bút.
Cũng không biết phát âm.
Cũng không biết giao tiếp.
Chào cô gì hết.
Thì lên đây chúng tôi sẽ hỗ trợ cho các em như vậy.
Thì tôi thấy 2 năm vừa qua.
Thì những học sinh thấy phát triển rất là tốt.
Và phụ huynh cũng rất là vui lòng.
Cô Hơ Dôn, người dân.
Tộc Mơ Nông.
Là một trong những giáo viên trẻ đã chia sẻ và gắn bó.
Với Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Hòa nhập tỉnh Đắk Nông.
Ngay từ những ngày đầu thành lập.
Không chỉ tham gia dạy vẽ.
Cô còn là một giáo viên dạy âm nhạc và một số môn học khác.
Chia sẻ với chúng tôi.
Cô Hờ Dôn cho biết.
Giảng dạy trẻ khuyết tật đồng nghĩa với việc.
Các thầy cô phải dõi theo các em hàng ngày.
Chăm lo cho các em từng bữa ăn, giấc ngủ.
Chứ không chỉ riêng thời gian đứng lớp.
Bởi nếu không theo sát các em.
Sẽ không phát hiện được những tiến bộ của các em.
Và đặc biệt hơn là không thể hiểu được tính cách.
Con người cũng như mong muốn của các em.
Đa số các học sinh khuyết tật ở đây.
Đều không có khả năng tự chăm sóc bản thân.
Nhiều em cũng thấy nhút nhát.
Do ít được ra ngoài hòa nhập cộng đồng.
Trong khi nhiều em lại mắc chứng tự kỷ tăng động.
Nhiều hành động không làm chủ được bản thân.
Rất dễ xảy ra tai nạn.
Bởi vậy mà trong quá trình giảng dạy.
Cô cùng các đồng nghiệp đã tích cực nghiên cứu.
Tìm hiểu để đưa ra các phương pháp.
Cách làm sáng tạo.
Đặc biệt là đối với những môn học.
Giúp động viên tinh thần cho các em.
Như môn âm nhạc hay ngôn ngữ ký hiệu. Cái tinh thần của cháu học thì âm nhạc thì gây thêm hứng thú hơn.
Còn mấy môn kia thì tẻ nhạt nên nhiều khi các cháu không thích học. Môn âm nhạc thì được cái là các cháu thích bài gì thì các cháu hát bài đó. Các cháu thì hát thì nhiều khi là các cháu không thuộc, phải dạy cả nhiều lần, nhiều buổi và nhiều tiết nữa các cháu mới thuộc được có một bài hát. Còn bài hát mà các cháu thuộc sẵn là.
Những bài hát mà các cháu được nghe.
Rất là quen từ lúc nhỏ rồi.
Thì các cháu hát rất là dễ.
Còn mấy bài mới thì các cháu hầu như.
Các cháu chưa nghe được thì các cô phải dạy.
Rất là nhiều lần.
Các cháu mới thuộc được cái bài hát đó.
Những em khiếm thính ở đây.
Thì các em là bị hạn chế về ngôn ngữ.
Mà khi đã hạn chế về ngôn ngữ.
Thì cái tư duy của em cũng sẽ kém hơn so với các bạn.
Trong quá trình giảng dạy tôi thấy.
Cái lớp học chuyên biệt này.
Thì sẽ giúp các em.
Có lại được cái vốn ngôn ngữ của mình hơn.
Tuy rằng là có thể sử dụng qua ký hiệu.
Mà bây giờ các cô vẫn đang cố gắng.
Để cho các em học khẩu hình miệng.
Có thể nhìn khẩu hình miệng của mọi người.
Để đoán ra được họ đang nói cái gì.
Họ đang nói cái gì.
Hoặc là có thể giao tiếp bằng khẩu hình miệng với nhau.
Và khi sử dụng ký hiệu ngôn ngữ.
Thì ở trên trường thì các em có thể giao tiếp.
Với các cô thoải mái.
Vì các cô cũng biết ký hiệu ngôn ngữ.
Nhưng về phụ huynh ở nhà.
Các em còn nhiều hạn chế như phụ huynh bận ở xa.
Không thể học được cái ký hiệu.
Mà các em học được đem về nhà.
Vẫn không thể ra khó khăn trong giao tiếp với con cái của mình.
Đối với trẻ khuyết tật.
Đặc biệt là những trẻ khuyết tật thuộc các khu vực vùng cao.
Ít điều kiện được tiếp xúc với xã hội.
Và ít được tiếp cận với các chương trình giáo dục.
Cho trẻ khuyết tật.
Thì việc chăm sóc các em đã khó.
Việc dạy chữ cho các em còn khó hơn nhiều lần.
Do khả năng tiếp thu của các em còn nhiều hạn chế.
Bên cạnh đó là những thiếu thốn.
Về cơ sở vật chất.
Và các dụng cụ học tập chuyên biệt.
Dành cho học sinh khuyết tật.
Trung tâm này thì mới thành lập.
Thì tỉnh nào cũng vậy thôi.
Thì mới thành lập thì cũng rất thiếu thốn.
Thiếu thốn rất là nhiều.
Thì cũng mong là nhờ.
Cấp trên về Sở Giáo dục Đào tạo.
Và tỉnh quan tâm.
Nên cũng sắm sửa được một số cơ sở vật chất.
Để đáp ứng cho các em.
Hòa học trong cái phần hòa nhập này.
Nhưng mà tôi thấy vẫn còn rất là thiếu.
Ví dụ như là đồ dùng dạy học này.
Rồi là các cái kiến thức.
Trong sách vở để chúng tôi.
Xem vào đó.
Để hỗ trợ trong phần giảng dạy.
Thì cũng còn ít vì do trường mới thành lập.
Đó là cái phần đó.
Phần thứ hai, học sinh thì rất là chậm.
Một tiết học mà giờ.
Có những em mà chỉ.
Hướng dẫn cái cầm bút thôi.
Mà cũng không cầm, có em thì xé hết.
Sách vở rồi là đầu năm học thì.
Khóc ra ngoài lớp.
Chạy ra ngoài lớp không chịu.
Không chịu vào trong lớp học đâu.
Mà cứ đòi ra về.
Mà đứng ngoài khóc.
Có buổi là cô trò chỉ đứng ngoài nắng thôi.
Ở đây cái điều kiện nó còn khó khăn.
Cho nên thành ra là anh em khắc phục từng bước một.
Khó khăn đâu thì ta gỡ đó.
Và đặc biệt là làm chi làm.
Nhưng mà cái hiệu quả cuối cùng.
Vẫn là cái sự tiến bộ của các cháu.
Anh em ở đây là hy sinh.
Thời gian, hy sinh kể cả.
Về vật chất, ai có gì thì góp cái đó.
Để làm sao làm.
Mà tạo cái hiệu quả cuối cùng.
Là học sinh lĩnh hội tốt.
Và tiến bộ để hòa nhập được.
Đó là cái.
Cái trăn trở lớn nhất của anh em ở đây.
Và đặc biệt thì bên cạnh đó thì.
Được sự quan tâm của.
Lãnh đạo Đảng, chính quyền địa phương.
Mà đặc biệt là lãnh đạo Sở Giáo dục.
Có sự quan tâm đặc biệt.
Đối với anh em, kịp thời động viên.
Anh em trong những lúc khó khăn.
Nhưng mà bên cạnh đó thì cũng mong muốn rằng là.
Các tổ chức xã hội.
Và cộng đồng quan tâm hơn nữa.
Để cho anh em.
Có thêm động lực.
Và các cháu có một cái cơ hội tốt hơn.
Để sau này hòa nhập cộng đồng.
Và tự lực cho cuộc sống của mình sau này.
Có thể thấy dù còn nhiều khó khăn.
Và dù mới đi vào hoạt động được khoảng 2 năm.
Nhưng Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Giáo dục Hòa nhập.
Tỉnh Đắk Nông đã trở thành.
Ngôi nhà thứ hai của các em học sinh khuyết tật nơi đây.
Việc tháo gỡ một phần khó khăn.
Trong việc giúp trẻ khuyết tật và gia đình có trẻ khuyết tật.
Được tiếp cận với các chương trình giáo dục.
Theo đúng tiêu chuẩn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cùng các chương trình bảo đảm cho đời sống.
Sức khỏe của các em.
Những trung tâm chuyên biệt cho trẻ khuyết tật.
Tại các khu vực vùng cao như thế này.
Còn giúp học sinh khuyết tật được nâng cao.
Kỹ năng sống, khả năng tự phục vụ.
Của chính mình, từng bước.
Hòa nhập cuộc sống và cộng đồng. Thưa quý vị và các bạn, nhằm quy định chính sách về giáo.
Quy định chính sách về giáo dục đối với người khuyết tật. Theo thông tư liên tịch số 42/2013, quy định chính sách về giáo dục đối với người khuyết tật được Bộ Giáo dục.
Đào tạo, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Tài chính ban hành ngày 31 tháng 12 năm 2013 thì Điều 2, ưu tiên nhập học và tuyển sinh. 1. Ưu tiên nhập học. Người khuyết tật được nhập học.
Độ tuổi cao hơn so với quy định chung là 3 tuổi. 2. Ưu tiên tuyển sinh. A. Đối với trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Người khuyết tật được hưởng chế độ tuyển thẳng.
Vào trung học phổ thông như đối với học sinh.
Trường phổ thông dân tộc nội trú.
Và học sinh là người dân tộc rất ít người.
Theo quy định tại quy chế tuyển sinh trung học cơ sở.
Và tuyển sinh trung học phổ thông.
Do Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành.
B đối với trung cấp chuyên nghiệp.
Người khuyết tật được xét tuyển thẳng.
Và trung cấp chuyên nghiệp theo quy chế tuyển sinh.
Trung cấp chuyên nghiệp do Bộ Giáo dục.
Và Đào tạo ban hành.
Hiệu trưởng các trường trung cấp chuyên nghiệp.
Hoặc các trường có đào tạo trung cấp chuyên nghiệp.
Căn cứ kết quả học tập ở phổ thông của học sinh.
Học bạ, tình trạng sức khỏe và yêu cầu.
Của ngành đào tạo để xem xét.
Và quyết định tuyển thẳng vào học.
C. Đối với đại học, cao đẳng.
Người khuyết tật đặc biệt nặng được xét tuyển thẳng.
Vào đại học, cao đẳng.
Hiệu trưởng các trường căn cứ kết quả học tập.
Ở phổ thông của học sinh, học bạ, tình trạng sức khỏe.
Và yêu cầu của ngành đào tạo.
Để xem xét và quyết định tuyển thẳng vào học.
Người khuyết tật nặng được hưởng.
Chính sách ưu tiên theo đối tượng.
Khi đăng ký xét tuyển vào các trường đại học.
Cao đẳng theo quy định tại quy chế tuyển sinh đại học.
Cao đẳng hệ chính quy do Bộ Giáo dục.
và Đào tạo ban hành.
Điều 3. Miễn giảm một số nội dung.
Môn học hoặc hoạt động giáo dục.
Trong chương trình giáo dục.
Người khuyết tật học tập theo phương thức giáo dục hòa nhập.
Học theo chương trình giáo dục chung.
Trường hợp người khuyết tật không có khả năng.
Đáp ứng các yêu cầu của chương trình giáo dục chung.
Người đứng đầu cơ sở giáo dục.
Quyết định điều chỉnh, miễn, giảm.
Thay thế một số nội dung môn học.
Hoặc một số môn học, hoạt động giáo dục.
Cho phù hợp và được thể hiện trong kế hoạch.
Giáo dục cá nhân.
Người khuyết tật học tập theo phương thức giáo dục.
Chuyên biệt ở cơ sở giáo dục và chuyên biệt.
Hoặc lớp chuyên biệt trong các cơ sở giáo dục.
Học theo chương trình giáo dục chuyên biệt.
Đã được Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định.
Đối với từng dạng khuyết tật.
Trường hợp người khuyết tật không có khả năng.
Đáp ứng các yêu cầu của chương trình giáo dục chuyên biệt.
Người đứng đầu cơ sở giáo dục quyết định.
Điều chỉnh, miễn, giảm, thay thế.
Một số nội dung môn học. Môn học.
hoặc hoạt động giáo dục cho phù hợp.
Và được thể hiện trong kế hoạch giáo dục cá nhân.
Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về.
Chương trình Thắp sáng niềm tin.
Truyền hình Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc qua email thapsangniemtin.
Nhân dân.org.

Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.